Xin kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu là thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Sở Y tế Hà Nội cho biết từ sáng cho tới trưa nay, địa bàn không ghi nhận ca nhiễm mới.
Tổng số ca mắc toàn thành phố vẫn là 3.965 trường hợp.
Trước đó vào sáng nay, Sở Y tế Hà Nội cũng đã thông tin.
Thành phố không phát sinh thêm bệnh nhân covid mười chín.
Và hiện thành phố đang có 7 ổ dịch mới ghi nhận hoặc là ổ dịch cũ nhưng vẫn còn diễn biến phức tạp.
Gồm trung cư A1, A4, A5, khu đô thị Đền Lử, phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai.
Phường Minh Khai, quận Hai Bà Trưng, phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân.
Phường Văn Miếu, quận Đống Đa, phường Văn Chương, quận Đống Đa.
Trung cư Đồng Phát, Vĩnh Hưng, Hoàng Mai, tổ 4 Việt Hưng, Long Biên, 26 ca F.
Trong ngày hôm qua, gần 100 cán bộ y tế của Hà Nội.
Cũng đã về hỗ trợ tỉnh Hà Nam trong công tác lấy mẫu xét nghiệm và tiêm chủng vaccine.
Trước những diễn biến phức tạp về dịch bệnh của tỉnh này.
Theo kế hoạch, ngành y tế Hà Nội sẽ cử tổng số 302 cán bộ y tế trực thuộc.
Đơn vị y tế trong và ngoài công lập để hỗ trợ Hà Nam chống dịch.
Công an huyện Thăng Bình, tỉnh Đồng Tháp vừa xử lý hai trường hợp tài xế lợi dụng xe tải ưu tiên luồng xanh.
Để vận chuyển người ngoài tỉnh về địa phương trái phép.
Cụ thể vào khoảng 3 giờ sáng ngày 25 tháng 9, lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19.
Tại xã Bình Thành đã phát hiện xe ô tô tải được cấp giấy chứng nhận luồng xanh do tài xế Hoàng Văn Thứ.
Sinh năm 1991, trú tại huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái điều khiển, đã nhận chở thuê hai người.
Cùng với một chiếc xe mô tô và nhiều vật dụng gia đình từ huyện Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Về huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp với số tiền 6 triệu đồng.
Đến 6 giờ sáng cùng ngày, lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát covid mười.
Xã Bình Thành tiếp tục phát hiện tài xế Phạm Minh Châu sinh năm 1982, trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Lợi dụng xe tải được cấp giấy chứng nhận luồng xanh đã chở thuê một người từ Mỹ Hiệp về An Phong.
Với giá 2 triệu đồng. Công an huyện Thanh Bình đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với hai tài xế nêu trên với tổng số tiền 15 triệu đồng, đồng thời liên hệ ngành chức năng.
Để đưa những người có liên quan cách ly y tế và buộc các xe phải quay đầu theo đúng quy định phòng chống dịch.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Đắk Lắk và Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Đắk Lắk.
Vừa xử phạt một trường hợp đăng tải, chia sẻ những thông tin sai sự thật trên Facebook về việc xử phạt.
Vi phạm trong phòng chống dịch COVID-19. Trước đó, thì người đàn ông sinh năm 1979, trú tại xã Hòa Thắng.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã đăng tải trên trang Facebook cá nhân thông tin ai bị phạt.
Theo chỉ thị 16 có thể lên phường để đòi lại tiền nhé.
Sau khi thông tin trên được đăng tải, có nhiều người vào bình luận với những ý kiến hoài nghi.
Sau khi vào cuộc xác minh, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ và Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông đã.
Xác định đây là thông tin sai sự thật, gây hoang mang dư luận. Quá trình làm việc, người này đã nhận.
Ra hành vi sai phạm của mình, đồng thời tự gỡ bỏ bài đăng và cam kết không tái phạm. Hiện cơ quan chức.
Năng đã xử phạt trường hợp này trên 5 triệu đồng theo điều 101 Nghị định số 15 năm 2020 của Chính phủ.
Quy định về trách nhiệm sử dụng dịch vụ mạng xã hội.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự. Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ra cáo trạng vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và các đơn vị liên quan đến sai phạm của việc mua chế phẩm Redoxy 3C xử lý ô nhiễm nước hồ.
Đồng thời, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố các bị can.
Nguyễn Đức Trung, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Võ Tiến Hùng, Tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội và Nguyễn Trường Giang, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Arctic về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo cáo trạng vào năm 2016, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã chỉ đạo các đơn vị có liên quan triển khai việc thực hiện công tác xử lý, cải tạo, khắc phục ô nhiễm nước các sông hồ trên địa bàn thành phố.
Tìm kiếm các công nghệ tiên tiến phù hợp để xử lý ô nhiễm nước hồ trên địa bàn.
Nguyễn Đức Trung khi đó là Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã lựa chọn công nghệ xử lý nước ô nhiễm của công ty Watchwater Đức, tổ chức đoàn tham quan thử nghiệm, đặt hàng sản xuất ra chế phẩm Redoxy 3C để sử dụng vào việc xử lý ô nhiễm nước tại thành phố Hà Nội.
Nguyễn Đức Trung đã chỉ đạo Võ Tiến Hùng, Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội, doanh nghiệp 100% vốn nhà nước.
Do Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội thành lập, là đơn vị có chức năng xử lý ô nhiễm nước hồ, mua chế phẩm này thông qua công ty Arctic, công ty trung gian do Nguyễn Trường Giang làm giám đốc, công ty của gia đình với động cơ vụ lợi.
Viện Kiểm sát Nhân dân xác định hành vi của Nguyễn Đức Trung và các bị can gây thiệt hại nghiêm trọng đến tài sản của nhà nước với tổng trị giá thiệt hại là hơn 36 tỷ đồng.
Một thông tin đáng chú ý khác.
Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai đã triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ hai đối tượng cùng với 18 gói ma túy ketamin, 134 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào khoảng 9 giờ 40 phút ngày 25 tháng 9 tại khu vực trước cửa số nhà 006 đường Hợp Thành, tổ 19, phường Lào Cai, thành phố Lào Cai, tổ công tác đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Lào Cai đã bắt quả tang đối tượng Phùng.
Ổng Lều, sinh năm 1998, trú tại xã Khánh Yên Thượng, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai, đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ là 50 viên nén ma túy được cất giấu ngụy trang tinh vi dưới đáy thùng xốp đựng hoa quả.
Mở rộng vụ án đến hồi 10 giờ 10 phút cùng ngày, tại khu vực trước cửa nhà số 796 đường Trần Phú, tổ 2, phường Nam Cường, thành phố Lào Cai.
Tổ công tác đã bắt quả tang đối tượng Nông Thị Điện sinh năm 1971, hiện trú tại phường Nam Cường, thành phố Lào Cai về hành vi.
Tàng trữ trái phép chất ma túy. Vật chứng thu giữ là 84 viên nén ma túy, 18 túi ma túy ketamin màu trắng.
Hiện công an thành phố Lào Cai đã triệu tập 6 đối tượng có liên quan, đồng thời điều tra xử lý và mở rộng vụ án.
Một đường dây ghi số đề liên tỉnh quy mô lớn, mỗi ngày giao dịch gần 1 tỷ đồng đã bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk triệt xóa thành công.
Trước đó ngày 17 tháng 9, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đồng loạt triệt phá 9 địa điểm ghi số đề trên địa bàn.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ gần 300 triệu đồng tiền mặt, 28 điện thoại di động, hai xe ô tô cùng nhiều phơi đề sổ sách, đưa 36 đối tượng có liên quan về trụ sở làm việc.
Bước đầu đã làm rõ, tất cả các đối tượng này đều trú tại thành phố Buôn Ma Thuột và do Trần Thị Thắm, 47 tuổi, Huỳnh Xuân Phong, 59 tuổi cầm đầu.
Đây là đường dây ghi số đề hoạt động rất tinh vi từ đầu năm.
2021, hàng ngày các đối tượng sẽ dùng điện thoại di động và mạng xã hội để ghi số đề cho các con bạc trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột và các huyện của tỉnh Đắk Lắk.
Sau khi gom số đề của các con bạc, Phong sẽ dùng điện thoại chuyển hết phơi đề cho một người tên Hiền ở tỉnh Bình Định.
Đến cuối ngày, căn cứ vào kết quả xổ số miền Nam và miền Bắc rồi thắng thua với các con bạc.
Tôi ngày 17 thì cũng như mọi ngày tôi dùng cái điện thoại iPhone 6 Plus để mà dùng để mà nhận số từ.
Từ anh Lê Bá Thạnh với chị Dung với chị Phượng nhận đến.
Xong bắt đầu tôi chuyển cho chị Hương là làm chủ để giao cho chị để tôi ăn cái chênh lệch phần trăm.
Phần trăm tôi nhận ấy thì tôi nhận của anh Thạnh với chị Dung là tôi tính giá 71 và tôi đưa cho chị Trúc ấy là tôi tính 70 là tôi được một like.
Thì ngoài cái chuyện tôi nhận phơi ra thì tôi cũng vé số ra tôi chơi.
Thì nói chung tôi cũng biết là cờ bạc là sai trái với pháp luật, nhưng mà do tôi cũng thất nghiệp, không biết làm gì.
Thứ nhất là thứ hai nữa là tôi cũng ham đánh số đề cho nên là tôi làm.
Mở rộng điều tra, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ đối tượng Trần Thị Út Hiền, 31 tuổi.
Trú tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định, một mắt xích quan trọng trong đường dây này.
Ngay sau đó, Hiền đã được di lý về công an thành phố Buôn Ma Thuột để phục vụ điều tra.
Hàng ngày thì em nhận tin nhắn từ chú Phong và bấm OK.
Thì em ôm cái số đó và chiều là chờ có quả xổ số để tính thắng thua với chú Phong.
Rồi thắng thua hàng ngày sẽ chuyển khoản qua tài khoản ngân hàng.
Để qua mắt lực lượng công an, các đối tượng không gặp trực tiếp ghi đề mà gửi qua tin nhắn điện thoại hoặc mạng xã hội.
Khi thắng thua với các con bạc, các đối tượng sẽ chọn những ngôi nhà xây dựng kiên cố.
Cửa nhiều lớp, có lắp camera theo dõi người lạ bên ngoài để giao dịch tiền bạc.
Trung bình mỗi ngày đường dây này giao dịch gần 1 tỷ đồng.
Các đối tượng cũng có rất nhiều những kinh nghiệm, rất nhiều các thủ đoạn để đối phó với lực lượng công an.
Đặc biệt thì đối tượng dùng rất nhiều thủ đoạn để tiêu hủy các tài liệu chứng cứ.
Làm căn cứ chứng minh hành vi phạm tội.
Cái đường dây tổ chức khép kín và rất là khó trong cái việc phát hiện các đối tượng liên quan trong quá trình đấu tranh xử lý.
Chúng triệt để lợi dụng các tiện ích trên mạng xã hội để phục vụ cái.
Ghi nhận, chuyển giao các số đề để đánh bạc, thắng thua bằng tiền.
Đến nay chúng tôi chứng minh được số tiền có những ngày các đối tượng trong đường dây giao dịch hàng ngày lên tới gần 1 tỷ đồng.
Hiện đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tạm giữ hình sự 15 đối tượng để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Đồng thời đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng có liên quan.
Kết quả làm rõ chuyên án số đề lớn này là một thành tích xuất sắc của đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm trong tình hình dịch bệnh COVID-19, góp phần giữ gìn tốt an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Do mưa lớn kéo dài nhiều ngày nên một số địa phương của tỉnh Nghệ An đã bị ngập sâu từ 0,5 tới 1,5 mét.
Hơn 700 ngôi nhà đã bị ngập, sạt và một người dân bị mất tích.
Hiện các lực lượng cứu hộ cứu nạn vẫn đang tìm kiếm nạn nhân sinh năm.

Nghĩa Bình, huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An, mất tích khi đi bắt cá trên sông.
Mưa lớn trong những ngày qua cũng đã khiến 696 ngôi nhà bị ngập sạt.
Trong đó huyện Nghĩa Đàn 81 nhà, huyện Quỳnh Lưu 574 nhà và huyện Yên Thành 41 nhà.
Hai hộ dân ở các huyện Quỳnh Lưu, Nghĩa Đàn, Con Cuông và Tương Dương cũng bị ngập sạt lở đất phải di rời tới nơi an toàn.
Ngoài ra mưa lũ lớn còn khiến 5 nhà kiên cố bị đất sạt lở tràn vào nhà.
Tương Dương 4, Quế Phong 1 và một nhà bán kiên cố bị sập đổ ở Nghĩa Đàn.
Thiệt hại lớn về hoa màu, gia cầm, gia súc.
Nhiều tuyến đường giao thông cầu tràn đã bị ngập sâu hoặc sạt lở đất đá từ trên núi rơi xuống, gây ách tắc giao thông.
Ngay trong chiều qua đến trưa nay, lực lượng xung kích tại các địa phương đã túc trực để hỗ trợ người dân sơ tán.
Vận chuyển tài sản vật nuôi tới nơi an toàn.
Hiện lũ trên các sông ở Nghệ An đang lên ở mức báo động 2, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi.
Ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông và khu đô thị, cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn,
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng với tội giết người.
Đối tượng Trần Thị Xuân Hương, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại số 8, ngách 399 trên 107 Ngọc Lâm.
Phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, thành phố Hà Nội, có nốt ruồi cách 1,5 cm trên cánh mũi phải.
Đối tượng Nguyễn Tiến Hải, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn 2, xã Đông Mỹ, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Có nốt ruồi cách 1 cm sau.
Và đối tượng Phạm Minh Tuấn, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại 445 Trần Thái Tông.
Phường Lộc Vượng, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định, có sẹo chấm cách 2 cm trên sau mép phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
9 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an.
Nơi gần nhất. Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Đến đây bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân cũng xin được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.